Dẫn đến cái chết thương tâm của cô gái trẻ gây hoang mang dư luận và bức xúc trong quần chúng nhân dân 2 ngày qua.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 10 tháng 4, Công an huyện Tân Lạc nhận được đơn trình báo của gia đình cô gái sinh năm 19.
Trú tại xã Mỹ Hòa, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình về việc nạn nhân mất tích sau khi đi chăn trâu.
Ngay khi nhận được tin báo, công an huyện Tân Lạc đã phối hợp cùng gia đình, chính quyền và quần chúng nhân dân tổ chức tìm kiếm.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, phát hiện nạn nhân đã chết lõa thể tại khu đồi cuông thuộc xã Mỹ Hòa, huyện Tân Lạc.
Trên cổ có vết cắt sâu bằng vật sắc.
Lực lượng chức năng đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức khám nghiệm hiện trường, tử thi.
Và kết quả khám nghiệm xác định sơ bộ ban đầu, nạn nhân bị hiếp dâm và cắt cổ dẫn đến tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình yêu cầu đối tượng sớm ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Đề nghị quần chúng nhân dân nắm thông tin về vụ việc và đối tượng, phối hợp với lực lượng công an để kịp thời điều tra vụ việc.